Liên quan đến vụ cấp giấy chứng nhận nghỉ ốm không đúng quy định cho công nhân đang lao động trong các khu công nghiệp.
Nguyên trạm trưởng trạm y tế phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên của tỉnh Hà Nam vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Duy Tiên phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Phan Thanh Sơn.
Sinh năm 1983, nguyên trạm trưởng trạm y tế phường Đồng Văn về tội giả mạo trong công tác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đã điều tra xác định tại trạm y tế phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên.
Diễn ra tình trạng cấp giấy chứng nhận nghỉ ốm không đúng quy định cho một số công nhân đang lao động trong các khu công nghiệp trên địa bàn.
Để số người này được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Trước đó, lực lượng công an đã khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Phan Thanh Sơn.
Và phát hiện thu giữ một dấu chức danh của Sơn, một bộ máy vi tính cùng nhiều tài liệu khác có liên quan.